Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết qua khám xét 16 địa điểm liên quan tới đường dây buôn lậu do Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường, 52 tuổi cầm đầu, thu giữ khoảng 36 kg vàng, 1,27 triệu đô la Mỹ, hơn 1,7 tỷ đồng và nhiều tang vật có liên quan tới hành vi phạm tội của các đối tượng.
Sau khi bị bắt giữ 10 Tường, đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu 51 kg vàng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã dẫn giải đối tượng về nhà ở ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiến hành tống đạt lệnh khám xét nhà.
Cùng thời điểm này, hơn 150 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ công tác đã đồng loạt khám xét 15 địa điểm là cửa hàng kinh doanh vàng và nhà ở của một số đối tượng có liên quan trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện An Phú.
Tại các địa điểm khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ khoảng 36 kg vàng, 1,27 triệu đô la Mỹ, hơn 1,7 tỷ đồng, nhiều thiết bị điện tử và tài liệu chứng cứ có liên quan tới hành vi giao dịch tiền vàng qua biên giới của các tiệm vàng kinh doanh vàng và của 10 Tường cũng như các đối tượng có liên quan tới vụ án.
Như truyền hình Công an Nhân dân INTV đã đưa tin, ngày 30 tháng 10 năm 2020, các lực lượng chức năng đã tổ chức bắt giữ nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất.
Từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Quá trình điều tra, cảnh sát xác định Mười Tường là nhân vật chính trong vụ án vận chuyển 51 kg vàng nói trên.
Sau gần 8 tháng bỏ trốn, 10 Tường đã bị cảnh sát bắt giữ. Sau khi 10 Tường bị bắt, 7 bị can.